Trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 8, Tòa nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên tòa xét xử công khai vụ án nhận hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
CDC gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian bùng phát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn nhận tiền để mua sinh phẩm của công ty Việt Á.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trần Tuấn, nguyên giám đốc CDC Hà Giang 11 năm tù.
Bị cáo Phan Thị Kim Dung, nguyên Phó Giám đốc CDC Hà Giang, 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phan Thị Nga, nguyên trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang, 16 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Tô Minh Huệ, nguyên kế toán trưởng CDC Hà Giang, 9 năm tù.
Bị cáo Hoàng Thị Phượng, kế toán CDC Hà Giang, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Bùi Văn Tuyển, Phó Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Liên hợp Dược Hà Giang, 12 tháng tù cho hưởng án treo.
Sau 5 ngày lẩn trốn trên núi do sát hại hàng xóm, Lê Đình Thức, trú tại xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà.
Xuống làng tìm kiếm thức ăn thì bị công an huyện Lộc Hà phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày.
Mùng 6 tháng 8, do nghi ngờ ông Quách Trọng Bình trú cùng thôn ném đá vào nhà.
Nên Thức đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát khiến ông Bình tử vong do mất máu cấp.
Sau khi gây án, Thức đã bỏ trốn.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 8, lực lượng trinh sát mật phục đã phát hiện đối tượng nghi vấn.
Có mặt gần khu vực cây xăng An Lộc để tìm thức ăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng bắt giữ Lê Đình Thức.
Và đưa về trụ sở công an huyện Lộc Hà để điều tra làm rõ.
Chiều ngày hôm qua, một vụ cháy lớn xảy ra tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa đã thiêu dụi một nhà kho và một căn nhà của hai hộ dân, ước thiệt hại nặng nề.
Trước đó vào khoảng 13 h 15 phút chiều cùng ngày, người dân ở thôn 3 xã Thống Nhất.
Phát hiện lửa bất ngờ bùng phát tại một nhà kho và một căn nhà của hai người dân trên địa bàn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án dập lửa.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu dụi một nhà kho và một căn nhà của hai hộ dân, ước thiệt hại nặng nề.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 11 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên trả lại hồ sơ điều tra bổ sung.
Về một số vấn đề liên quan đến vụ án xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng mở rộng cảng hàng không Điện Biên.
Gây thiệt hại của nhà nước số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Sau một thời gian nghị án kéo dài, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên trả lại hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Để điều tra bổ sung làm rõ một số vấn đề, xác minh làm rõ vấn đề trách nhiệm dân sự liên quan đến việc bồi thường.
Bồi hoàn của các bị cáo, nguyên đơn dân sự, bị đơn dân sự và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến hành vi vi phạm quy định.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất theo điều 230 Bộ luật hình sự.
Tòa nhân dân tỉnh Kon Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Phan Ngọc Vinh, 41 tuổi.
Nguyên giám đốc Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Con Plong cùng ba đồng phạm cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào năm 2020, Vinh là giám đốc Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Con Plong.
Khi thực hiện dự toán ươm giống hồng đảng sâm hỗ trợ sản xuất năm 2020, Vinh đã không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao.
Làm trái với dự toán đã được phê duyệt, tự ý thay đổi từ ươm hạt sang mua củ, rồi giao cho các xã lập khống hồ sơ để rút hơn 730 triệu đồng.
Số tiền trên Vinh tự ý xây dựng, mua sắm đồ cho trung tâm. Hậu quả cây giống kém chất lượng nên bị chết.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 560 triệu đồng.
vinh tự ý xây dựng mua sắm đổ cho trung tâm hậu quả cây giống kém chất lượng nên bị chết gây thiệt hại cho nhà nước hơn

Triệu cùng tang vật là chiếc xe máy do đối tượng vừa trộm cắp. Tại cơ quan công an, Triệu khai nhận đã cùng 3 thanh niên khác từ thành phố Hồ Chí Minh lên Lâm Đồng với mục đích trộm xe máy bán để lấy tiền tiêu xài. Ngoài chiếc xe máy là tang vật của vụ trộm, cơ quan công an còn thu giữ 2 chiếc xe máy, một số dụng cụ phá khóa mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy. Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an huyện Đạ Huoai tiếp tục điều tra và truy bắt các đối tượng liên quan. Hơn 100 kg pháo hoa nổ được ngụy trang trong các bao tải hàng vận chuyển trái phép về địa bàn tỉnh Phú Thọ để tiêu thụ vừa bị lực

một số dụng cụ phá khóa mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy

Cũng thông tin đang đề xuất Bộ Giao thông Vận tải sửa đổi một số quy định liên quan tới thủ tục hành khách đi máy bay, trong đó đề xuất sẽ áp dụng giấy khai sinh điện tử để thay bản giấy với khách đi chuyến bay nội địa dưới 14 tuổi. Hiện nay, các mạng xã hội trong nước cũng như là xuyên biên giới đều có yêu cầu người dùng xác thực thông tin cá nhân khi đăng ký bằng email, số điện thoại hoặc là căn cước công dân, chứng minh nhân dân. Tuy nhiên, trước tình trạng tội phạm lừa đảo trên không gian mạng ngày càng gia tăng, Bộ Thông tin và Truyền thông đưa ra yêu cầu các mạng xã hội phải xác thực tài khoản của người dùng bằng số điện thoại di động. Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân. Bộ Thông tin và Truyền thông cho rằng việc bổ sung quy định cụ thể về xác thực tài khoản người dùng mạng xã hội bằng số điện thoại là cần thiết bởi tội phạm lừa đảo trên không gian mạng đang có xu hướng gia tăng.
Quy định này xuất phát từ yêu cầu về quản lý nhà nước cũng như là nhu cầu của người dân muốn quản lý chặt chẽ hơn các tài khoản mạng xã hội để hạn chế lừa đảo trực tuyến.
Bên cạnh đó, mạng xã hội rất rộng, việc xác thực bằng số điện thoại cá nhân sẽ góp phần để người dùng nâng cao trách nhiệm và ý thức khi cung cấp thông tin lên mạng xã hội, đồng thời tạo thuận lợi hơn cho các cơ quan chức năng giám sát, phát hiện và xử lý hành vi vi phạm.
Báo Kinh tế và Đô thị cuối tuần đăng tải bài viết có nhan đề "Gỡ vướng chính sách cho thị trường bất động sản, linh hoạt vận dụng cơ chế".
Nội dung bài viết đề cập đến việc sau thời kỳ khủng hoảng.
Vì đại dịch COVID-19, trong vòng 2 năm qua, chính phủ đã ban hành hàng loạt cơ chế nhằm tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy thị trường bất động sản hồi phục, tăng trưởng trở lại.
Thế nhưng thực tế đến nay vẫn gặp muôn vàn khó khăn.
Theo đánh giá, đây chính là hệ quả của việc thực hiện cơ chế chưa thực sự linh hoạt.
Các chuyên gia cho rằng những giải pháp mới đang phát huy ở giai đoạn là trấn an tinh thần, chưa đủ độ ngấm và lực để trở thành đòn bẩy, tạo cú hích cho thị trường bật dậy.
Quan trọng nhất lúc này chính là vấn đề về nguồn vốn, cần tiếp tục giảm lãi suất như chỉ đạo, định hướng của chính phủ, ngân hàng nhà nước.
Các bộ ngành liên quan sớm giải quyết dứt điểm những vụ việc nhằm củng cố lại niềm tin nhà đầu tư đối với trái phiếu doanh nghiệp.
Khuyến khích phát hành ra công chúng bằng việc đơn giản hóa, rút ngắn thủ tục, thời gian phê duyệt.
Bộ tiêu chí về môi trường văn hóa trong lễ hội truyền thống vừa được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch ban hành vào đầu tháng 8 vừa qua.
Hướng đến chuẩn hóa xây dựng môi trường văn hóa trong lễ hội truyền thống, hạn chế những bất cập, hủ tục khi thực hành lễ hội tại Việt Nam.
Báo Lao động đề cập qua bài viết nâng cao tiêu chí môi trường văn hóa lễ hội truyền thống.
Bộ tiêu chí gồm 3 phần, trong đó nội dung chính quy định cụ thể 9 tiêu chí từ công tác quản lý, cơ sở vật chất, trang thiết bị, an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Tương ứng với 9 tiêu chí chung là các tiêu chí cụ thể, quy định rõ trách nhiệm của cơ quan, đơn.

Tiêu chí còn giúp các lễ hội tập trung hơn vào việc thể hiện chân thực giá trị văn hóa truyền thống, thúc đẩy sự tôn trọng và bảo tồn di sản văn hóa.